Nhằm tiếp tục đẩy mạnh đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Bính Thân và các lễ hội xuân 2016, vào sáng qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức ra quân đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12. Xác định trong dịp cuối năm, đặc biệt là trong dịp Tết, tình hình trật tự an toàn giao thông sẽ có những diễn